Khi xuân về trên khắp các nẻo đường của đất nước thì trên những triền non cao nơi rừng núi phía Bắc.
Đồng bào người Mông ở huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang cũng đang đón một cái Tết đầm ấm hơn.
Nhờ có dự án cầu dân sinh được triển khai xây dựng, giúp bà con đi lại trong những ngày Tết này thuận tiện hơn.
Những ngày đầu năm mới, chúng tôi đã vượt hàng trăm km đường đất đỏ gập ghềnh.
Để đến với bà con thôn Quý Quân, xã Kim Ngọc, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Cô giáo Lý Thị Xuân vừa kết thúc buổi học với các học sinh thân yêu.
Thay vì thấp thỏm lo âu mỗi khi các học trò của mình đến lớp muộn vì đường khó đi hay không thể lội suối trở về nhà.
Thì nay cô đã yên tâm hơn rất nhiều vì các em nhỏ đã đi qua cây cầu mới để tới trường.
Trôi cả cặp sách nữa. Bây giờ thì được qua cầu con thấy rất là sướng, rất là vui. Con không sợ nữa. Trước đây chưa có cầu ấy là mưa lũ, trừ những lúc mưa, những cái lúc mưa lũ ra là không thể qua đây được, không thể sang bên này học.
Nếu mà mưa hàng tuần là phải nghỉ hàng tuần.
Nếu mà ví dụ mà sang bên này học rồi thì mưa ra lũ từ trên kia nó dốc xuống, nó về cấp tốc ấy là không thể sang được.
Phải ở lại bên này cả cô cả trò nữa, là không thể sang được.
Nỗi sợ hãi và lo lắng của cô trò mỗi ngày đến trường giờ đây đã là quá khứ.
Cây cầu đã bắt những nhịp vui nâng bước chân các em tới trường.
Con đường đến với cái chữ sẽ bớt nhọc nhằn hơn.
Đỉnh Mã Pì Lèng với những ngọn núi cao và hiểm trở, có 98 hộ dân đồng bào Mông.
Trong đó có 45 hộ là hộ đói nghèo.
Bao năm nay đã phải đối mặt với sự khắc nghiệt của thời tiết và sự khó khăn trong đi lại.
Những cây cầu dân sinh xuất hiện như một điểm nhấn giữa vùng núi bao la.
Trùng điệp này.
Mùa mưa thì là cái lượng nước dồn vào đây rất là lớn.
Việc đi lại qua cái cầu này đặc biệt khó khăn và rất nguy hiểm.
Nhiều vụ tai nạn xảy ra.
Việc các em di chuyển từ nhà tới trường và người dân đi làm việc qua cầu này là đặc biệt nguy hiểm.
Khi có cầu thì chúng tôi thấy rằng là việc đi lại người dân nó thuận tiện hơn rất nhiều.
Đến thời điểm này đã có 6 thành phần cầu dân sinh.
Được triển khai với 56 trên 62 cầu đã xong.
Và 11 cây cầu nữa đang tiếp tục được xây dựng đến với các vùng khó khăn của tỉnh Hà Giang.
Và trong thời gian tới, Tổng cục Đường bộ sẽ ưu tiên cho những cây cầu tới những điểm trường còn nhiều khó khăn.
Hy vọng rằng ấy, với cái hiệu quả của dự án đã mang lại.
Cũng như những cái khát khao của đồng bào vùng sâu vùng xa.
Chính phủ và các cơ quan liên quan của chính phủ sẽ ủng hộ để chúng ta tiếp cận được cái nguồn vốn tiếp theo.
Bằng cái nguồn vốn vay ưu đãi.
Của World Bank để thực hiện cái giai đoạn 2. Chúng ta vẫn thường biết đến các tỉnh ở miền núi Tây Bắc với núi rừng trùng điệp.
Với những dòng sông và con suối phong cảnh hết sức là hữu tình.
Thế nhưng thật khó để có thể hình dung được hết nỗi khó khăn vất vả của người dân.
Khi hàng ngày phải đi lại qua những dòng sông con suối, đặc biệt là trong mùa mưa lũ.
Và những cây cầu dân sinh như thế này đã được hình thành nên.
Để giúp cho người dân có thể đi lại một cách an toàn hơn.
Và đặc biệt trong mùa xuân này, những người dân ở thôn Mã Pì Lèng, xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã vui hơn rất nhiều và chắc chắn họ sẽ đi qua những cây cầu này để cùng nhau chúc Tết.
Và chúc một năm mới thật nhiều may mắn và hạnh phúc.